Tỷ đồng, đó là số tiền dự kiến được thành phố Hồ Chí Minh chi bổ sung trợ giá cho xe buýt đang hoạt động trên địa bàn.
Sau khi xảy ra tình trạng nhiều tuyến xe buýt bỏ chuyến do thiếu kinh phí hoạt động trong thời gian gần đây.
Ghi nhận thực tế thời gian gần đây, một số tuyến buýt thường xuyên bỏ chuyến như tuyến số 41.
Lý giải nguyên nhân tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết các đơn vị vận tải thiếu kinh phí hoạt động.
Do vậy, đề xuất thành phố bổ sung 330 tỷ đồng một năm trợ giá xe buýt.
Đề xuất này vấp phải nhiều ý kiến trái chiều của các chuyên gia giao thông khi đi ngược lại mục đích chính.
Khi trợ giá xe buýt của thành phố, nên chăng dừng trợ cấp cho đơn vị vận tải hành khách.
Thay bằng trợ giá trực tiếp qua hành khách sử dụng xe buýt sẽ hiệu quả hơn.
Thống kê cho thấy, từ đầu năm đến nay, số lượng hành khách đi xe buýt trợ giá tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm 8,4% so với năm 2000.